Ngày 8 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đã chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra xử lý vụ phá rừng thông, san ủi đất lâm nghiệp, xây dựng nhà trên đất có rừng tại tiểu khu 270 thuộc thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, xác định đối tượng vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Liên quan đến vụ cưa hạ trái phép, đầu độc 88 cây thông, đường kính gốc từ 30 đến 50 cm, diện tích rừng bị phá gần 1.100 m2, tổ chức trồng lại rừng trong tháng 9 năm 2018.
Đối với diện tích hơn 1,9 hectare, khẩn trương điều tra, hoàn tất hồ sơ xử lý vụ chặt hạ thông và đào hố trồng cà phê, xây dựng nhà và săn.